Vâng thưa quý vị, trong cuộc chiến với kẻ thù giấu mặt là virus SARS-CoV-2.
Đã có biết bao tấm gương từ những con người bình dị nhất đến những chiến sĩ áo trắng.
Đang ngày đêm sát cánh cùng với người bệnh nơi tuyến đầu chống dịch.
Và tại thủ đô Hà Nội thì trong thời gian vừa qua, khi diễn biến dịch bệnh trở nên phức tạp.
Số ca bệnh f xuất hiện tại nhiều nơi thì đội chống covid mười chín.
Với những chuyến xe cấp cứu không đồng chuyên chở các ca F0, F1 cũng đã kịp thời có mặt.
Họ như những người anh hùng thầm lặng, sẵn sàng đối mặt với hiểm nguy, gạt đi nỗi sợ của bản thân.
Họ phải xa gia đình, xa người thân để lao vào cuộc chiến với Covid-19.
Hàng trăm chuyến xe cấp cứu không đồng của đội chống Covid 911.
Đã tận tình phục vụ bất kể ngày hay đêm tại các ổ dịch nóng nhất của thành phố.
Có gì anh? Các xe tranh thủ ăn trưa xong thì trực tiêm. Thì mọi người ví dụ như là các điểm tiêm người ta cần người ta gọi cấp cứu là chúng ta phải đi ngay.
Đừng cởi quần áo ra ngủ nó mặc là bị lâu.
Cái ca chống sốc là nguy hiểm.
Trong cái dịch bệnh căng thẳng như thế này thì xe cấp cứu chúng tôi nhận thấy rằng xe cấp cứu thì rất thiếu.
Và các cái xe khác thì không thể để phục vụ và vận chuyển bệnh nhân được.
Bởi vì là khi mà vận chuyển các F0 này thì cái tỷ lệ rủi ro rất cao, tỷ lệ lây nhiễm.
Nếu như là không được thực hiện các biện pháp đặc biệt thì không thể vận chuyển được.
Cho nên là chúng tôi tình nguyện xung phong để hỗ trợ thành phố vận chuyển các F0, F1.
Tổng của đội bây giờ là có 16 tình nguyện viên và tôi là 17.
Chia làm hai đội.
Một đội chúng tôi vẫn phục vụ các bệnh nhân khỏi bệnh và bệnh nhân cấp cứu.
Còn một đội thì chuyên trách về vận chuyển.
đối tượng của bọn tôi làm việc thực tiết là
đối tượng của bọn tôi làm việc thực tiết là đối tượng của bọn tôi làm việc thực tiết là
F0, thành ra là trong tâm lý lúc đầu cũng rất là sợ.
Nhưng mà sau khi mà tham gia thì bọn tôi tiếp xúc là tiếp xúc có chủ động.
Thành ra là cái tâm lý của nó cũng vững vàng hơn.
Trước những mọi trường hợp chúng tôi đều có những cách xử trí làm sao phù hợp nhất và an toàn nhất.
Chúng tôi đã họp và thống nhất với nhau và anh em cũng đều thống nhất là chúng ta sẽ cách ly gia đình một thời gian dài.
Khi nào mà Hà Nội khống chế được dịch mà chúng tôi không phải hỗ trợ nữa thì anh em sẽ được về nhà. Đang làm gì đây? Vừa ăn cơm xong á? Hiện nay con có đạp không? Thôi cố gắng thôi, dịch bệnh này thôi, hết dịch bệnh thì chồng về. Thế thôi nhá. Cường độ những ngày vất vả nhất.
Thì chúng tôi phải chuyển là khoảng 40 F0 và 60 F1 thì chúng tôi sẽ phải làm việc bởi xe của chúng tôi một xe chỉ chở được 5 người.
Thì chúng tôi sẽ phải hoạt động từ 9 giờ sáng hôm nay đến 3 giờ sáng ngày hôm sau thì mới hết được bệnh nhân thì chúng tôi mới được nghỉ.
Mặc cái bảo hộ cấp 3 này rất vất vả, rất nóng.
Nên chúng tôi là 4 tiếng, 3 tiếng thay kíp một lần thì anh em ở nhà cứ thay đổi ca liên phiên với nhau để phục vụ sao cho hết bệnh nhân.
Và bản thân tôi cũng như anh em trong đội cũng đã chứng kiến những cái cảnh mà do ảnh hưởng của dịch Covid.
Một cảnh rất thương tâm.
Ví dụ như là có những trường hợp là bố mất mà các bạn bị ảnh hưởng dịch mà không về được.
Chính vậy mà tôi có suy nghĩ mà.
Nếu mà trường hợp đó và rơi vào bản thân mình thì sao?
Vậy mà khi mà công ty cũng như ban giám đốc có cái chính sách là mở một chuyến xe không đồng để hỗ trợ Covid.
Thì tôi cũng sẵn sàng tham gia để mà góp chút sức nhỏ bé của mình.
Để giúp cho trước tiên là Hà Nội cũng như toàn thể cả nước nhanh chóng đẩy lùi được dịch bệnh.
Cái vấn đề mà hỗ trợ bệnh nhân F0 đấy, thứ nhất là về cái tâm lý của bệnh nhân.
Rất nhiều bệnh nhân là khi được thông báo là F0 họ rất là hoảng loạn.
Chúng tôi là phải nói chuyện với họ để làm sao họ cảm nhận được.
Rằng là ở bên cạnh họ luôn có những nhân viên y tế hỗ trợ các bạn ấy, để mà cho các bạn ấy được nhanh chóng khỏe mạnh.

Ca mà đón bệnh nhân về nhà thì chúng ta cố gắng, bởi vì chúng ta đã làm những cái công việc này.
Thì cố gắng tạo niềm vui cho mọi người. Khi mà các em đưa bệnh nhân về nhà và về cái nơi cách ly tiếp ở địa phương ấy, thì cố gắng chúng ta gửi lời chúc mừng đến.
Chúng tôi chỉ mong làm sao chính quyền các cấp có các biện pháp dập dịch thật nhanh.
Để thứ nhất là nhân dân chúng ta được ổn định, được tiếp tục kinh doanh.
Rồi là chúng tôi cũng được nghỉ ngơi.
Dù không phải trên tuyến đầu chống dịch, nhưng mỗi thành viên, mỗi con người tại đây.
Vẫn đang âm thầm lặng lẽ để cống hiến cùng cả nước chung tay đẩy lùi dịch bệnh Covid.
Vâng, chỉ trong thời gian cao điểm vừa qua, đội chống Covid 911 đã tình nguyện phục vụ 361 chuyến xe cấp cứu không đồng.
Với 822 trường hợp là các bệnh nhân F và trường hợp F1.
Họ xứng đáng là những người hùng thầm lặng cống hiến vì cộng đồng, vì một niềm tin sớm chiến thắng đại dịch.